Mặc dù đã có những cảnh báo về việc sử dụng điện bẫy chuột dẫn đến hậu quả chết người.
Tuy nhiên, ở một số địa phương thì tình trạng này vẫn xảy ra.
Đặc biệt là trong giai đoạn lúa của người nông dân đang ở thời kỳ làm đồng.
Thực tế, pháp luật đã nghiêm cấm và đã có những khuyến cáo của các lực lượng chức năng.
Thế nhưng do nhận thức hạn chế, cho rằng việc sử dụng điện bẫy chuột bảo vệ hoa màu đơn giản, hiệu quả.
Ít chi phí nhân công cho nên vẫn còn không ít người tiếp tục sử dụng mà không biết đến hậu quả khôn lường.
Ngày 25 tháng 8, trên địa bàn xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Xảy ra vụ việc một nạn nhân tử vong trong tư thế nằm sấp, chân đè lên một đoạn dây thép.
Được giải quanh khu vực ruộng lúa, nghi là do nạn nhân vướng phải dây điện bẫy chuột bảo vệ lúa gây tử vong.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, mặc dù đã được các lực lượng chức năng đẩy mạnh tuyên truyền cảnh báo.
Về những hiểm họa từ việc bẫy chuột bằng điện.
Nhưng ông Nguyễn Văn Long, trú tại thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Vẫn bất chấp các quy định của pháp luật, cố tình mắc dây điện trần xung quanh ruộng lúa.
Rồi cắm điện để diệt chuột, khiến một người hàng xóm bị vướng vào bẫy điện tử vong.
Lực lượng công an thị trấn thường xuyên xuống cơ sở tuyên truyền cho người dân không sử dụng điện lưới để đánh chuột.
Thứ nhất là dẫn tới cái vi phạm pháp luật, thứ hai dẫn tới cái xảy ra cái án mạng con người.
Nên là từ đó chúng tôi là người dân chúng cùng với lực lượng công an thị trấn.
Cùng với đài truyền thanh tuyên truyền cho nhau để thực hiện tốt trong cái việc.
Coi như là không dùng điện lưới để đánh chuột và đánh cá.
Hiện nay, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hà Nam, lúa đang trong giai đoạn đầu phát triển.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, không để xảy ra các vụ việc thương tâm từ việc sử dụng điện bẫy chuột.
Lực lượng công an tiếp tục phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả, tác hại nguy hiểm của việc bẫy chuột bằng điện.
Việc làm này là hành vi vi phạm pháp luật.
Nếu để xảy ra chết người.
Khuyến cáo đến người dân là khi ra đồng vào ban đêm.
Cần phải chú ý quan sát thật kỹ và sử dụng các biện pháp bẫy chuột sinh học.
Không nghiêm cấm sử dụng các nguồn điện để bẫy chuột và các loại côn trùng.
Tránh gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe người khác và gây ô nhiễm môi trường.
Tất cả các hành vi sử dụng điện để bẫy chuột, bẫy côn trùng hoặc bảo vệ tài sản.
Thì đều phải chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật, nếu người nào gây hậu quả chết người.
Thì sẽ phải truy cứu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Theo quy định pháp luật.
Chỉ đạo lực lượng công an thị trấn.
Như vậy là làm công tác tham mưu.
Ra các cái văn bản để như vậy là tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong cái việc như vậy là nghiêm cấm việc sử dụng điện lưới.
Cũng như là đĩa đá quy để đánh chuột.
Cũng như là đánh cá để đảm bảo an toàn ngư dân.
Thế và đối với các ban ngành đoàn thể.
Thì như vậy là cũng trực tiếp như vậy tuyên truyền.
Đến như vậy là các đoàn viên, hội viên.
Rồi như vậy trên các cái hội nghị của các cái ban ngành đoàn thể.
Rồi trên hệ thống như vậy là loa truyền thanh.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong việc sử dụng điện an toàn.
Cơ quan công an khuyến khích các hộ dân.
Triển khai những biện pháp bẫy chuột sinh học.
Kết hợp thủ công, an toàn, hiệu quả.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi đi thăm, làm đồng.
Cần chú ý không nên đi vào buổi chiều tối hoặc sáng sớm.
Khi đi cần chủ động mang, mặc các dụng cụ bảo vệ bản thân.
Như ủng, mũ, găng tay.
Và quan sát kỹ lưỡng khu vực cánh đồng thửa ruộng cần làm.
Để tránh vướng vào hệ thống điện trăng bẫy diệt chuột nếu có.
Người dân khi phát hiện các hành vi sử dụng điện.
Để bẫy chuột, kích điện, đánh bắt cá trái phép.
Cần kịp thời báo qua ứng dụng VNEID.
Hoặc báo cho lực lượng công an nơi gần nhất.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.